Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố các vụ án buôn lậu, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Liên quan đến nhiều cán bộ đối tượng xảy ra tại Chi cục Thú y vùng 6, địa chỉ tại đường Hoàng Văn Thụ.
Phường 4 quận Tân Bình và công ty trách nhiệm hữu hàng xuất nhập khẩu dinh dưỡng Hoàng Sa có trụ sở tại quận 1.
Theo điều tra ban đầu, hai đối tượng là Trần Nguyên Bình và Đỗ Thùy Nhung đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xuất nhập khẩu dinh dưỡng Hoàng Sa và thuê Trần Thị Thanh Luyến để làm giám đốc.
Mục đích của các đối tượng là nhập khẩu trái phép các sản phẩm bột hồng cầu và bột xương động vật nhai lại.
Như bò, cừu từ các quốc gia châu Âu, sản phẩm này không được phép nhập vào Việt Nam để bán kiếm lời.
Để thực hiện hành vi này, Trần Nguyên Bình và Đỗ Thùy Nhung đã chỉ đạo nhân viên sửa nội dung khai báo hải quan.
Và thông tin về nguồn gốc xuất xứ, làm giả giấy chứng nhận y tế của nước xuất khẩu.
Sau khi hàng hóa được nhập về, hai bị can đã thực hiện việc móc nối và hối lộ cho trạm trưởng kiểm dịch động vật.
Tại cảng, bưu điện Trần Trung Nhân để được cấp giấy chứng nhận kiểm dịch đủ điều kiện và thực hiện thủ tục thông quan.
Cơ quan chức năng đã xác định rằng Trần Trung Nhân còn nhận tiền của nhiều công ty khác tại nhiều tỉnh.
Thành phố và sau đó chia chác với các đối tượng.
Chỉ trong 8 tháng đầu năm 2023, các đối tượng đã nhập khẩu trót lọt hơn 77.000 tấn hàng, trị giá hơn